Trong bối cảnh căng thẳng quân sự leo thang với Israel, các lực lượng Iran cùng thời điểm đã bắt giữ một chiếc tàu container có liên hệ với Israel tại eo biển Hormuz và giành quyền kiểm soát con tàu này.
Và công ty vận tải biển MSC đã xác nhận thông tin và cho biết con tàu mang tên là MSC Ares đã được đăng ký ở Bồ Đào Nha.
Đoạn video được truyền thông nhà nước Iran chia sẻ cho thấy là một máy bay trực thăng quân sự bay về phía trên đầu và đuôi của chiếc tàu.
Trực thăng này thuộc Hải quân vệ binh cách mạng Iran và tàu Eres đang trên hải trình tới Ấn Độ và bị bắt giữ cùng với 25 thành viên thủy thủ đoàn khi mà gần ở eo biển Hormuz.
Bước đầu xác định những thủy thủ trên tàu thuộc các quốc tịch là Ấn Độ, Pakistan, Philippines, Nga và Estonia.
Dữ liệu từ các trang web theo dõi hàng hải cho thấy con tàu Eris do một doanh nhân Israel sở hữu một phần. In a helicopter operation a day earlier.
Mỹ ngay lập tức kêu gọi Iran sẽ thả con tàu và thủy thủ đoàn.
Nhấn mạnh rằng việc bắt giữ tàu dân sự mà không có hành động khiêu khích là sự vi phạm luật pháp quốc tế và là hành vi cướp biển.